Vừa qua đã diễn ra lễ khánh thành đài phát sóng truyền hình tỉnh Svay Rieng, công trình quà tặng của chính phủ Việt Nam dành cho Campuchia do Đài Tiếng Nói Việt Nam chịu trách nhiệm thi công lắp đặt.
Dự lễ khánh thành có Bộ trưởng Thông tin Campuchia Khieu Kanharith và Đại sứ Việt Nam tại Campuchia Vũ Quang Minh.
Phát biểu ý kiến tại buổi lễ, tỉnh trưởng tỉnh Svay Rieng Men Vibol bày tỏ cảm ơn sự giúp đỡ của Việt Nam đã tài trợ xây dựng công trình này.
Tại buổi lễ, Đại sứ Việt Nam tại Campuchia Vũ Quang Minh đánh giá cao sự nỗ lực của cán bộ, công nhân các đơn vị của Việt Nam và Campuchia đã cố gắng hoàn thành công trình với chất lượng cao và coi công trình này là một biểu tượng sinh động của sự hợp tác hiệu quả giữa hai nước Việt Nam Campuchia.
Đài phát sóng truyền hình tỉnh Svay Rieng được đầu tư khá hiện đại, gồm hệ thống máy phát sóng UHF 5 kW, có thể phát sóng truyền hình theo chuẩn kỹ thuật số, hệ thống anten thu tín hiệu vệ tinh.
Hệ thống thiết bị sản xuất chương trình đồng bộ. Đây là một biểu tượng sinh động của sự hợp tác hiệu quả giữa hai nước Việt Nam Campuchia.